Khuya ngày mùng 2 đến dạng sáng mùng 3 tháng 10, có trên 10.000 người chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ.
Để về các tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Trà Vinh, Bến Tre, Sóc Trăng.
Trong đó có khoảng 70% số người chọn đi quốc lộ 1 trước khi rẽ vào quốc lộ 60, 63, Nam sông Hậu, Quản Lộ, Phụng Hiệp.
Theo thống kê của các chốt tại Sóc Trăng, từ khuya ngày mùng 2 đến sáng mùng 3 tháng 10.
Có gần 7 người từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai đi xe máy vào địa phương này.
Cùng đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang Nguyễn Thanh Nhàn cho biết.
Địa phương này đã tiếp nhận trên 2 người về quê bằng xe máy.
Qua sàng lọc, cơ quan y tế phát hiện 9 trường hợp nhiễm ncov.
Theo ông Nhàn, người dân về quê Kiên Giang qua ba cửa ngõ chính tại huyện Gò Quao, Châu Thành và Tân Hiệp.
Tại đây, lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm nhanh để kịp thời phát hiện F đưa vào bệnh viện điều trị.
Theo Giám đốc CDC Kiên Giang Cao Thành Nam, năng lực xét nghiệm ncov của tỉnh này là 6.000 mẫu gộp mỗi ngày.
Tương đương với 60 mẫu đơn. Lực lượng lấy mẫu đã được chuẩn bị sau hai đợt xét nghiệm toàn dân.
Tại Trà Vinh, Giám đốc Sở Y tế Kiên Sóc Kha cho biết, tỉnh đã tiếp nhận trên 1.700 người về quê.
Và vẫn còn nhiều người đang chạy xe máy về.
Qua xét nghiệm nhanh và RT PCR, cơ quan y tế phát hiện hai trường hợp dương tính.
Theo ông Kha, khả năng còn nhiều f trong đoàn người về quê.
Vì ngành y tế chưa xét nghiệm xong.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho rằng khu cách ly của địa phương này không nhiều nên đang tìm kiếm mở rộng.
Ngoài khu vực của tỉnh đội quản lý với sức chứa 200 người, tỉnh Trà Vinh trưng dụng khu trung tâm công nghệ thực phẩm.
có sức chứa 550 người và Đại học Trà Vinh hơn 800 người.
Tại Cà Mau, Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Dũng cho biết có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy.
Được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Các khu cách ly của tỉnh này hiện có sức chứa gần 4.000 người. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất
Nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.